Khi cái vụ việc đăng kiểm xảy ra thì Bộ Thông đã phải đề nghị Bộ Công an, đề nghị Bộ Quốc phòng để hỗ trợ lực lượng đăng kiểm của Bộ Công an, của Bộ Quốc phòng sang.
Cái thứ hai, chúng tôi phải huy động cái đăng kiểm viên ở tất cả các trung tâm đăng kiểm trong toàn quốc để về các cái trung tâm đăng kiểm mà đang thiếu hụt để hỗ trợ.
Và thậm chí là còn phải tận dụng, phải mời gọi cả những bác, những chú đăng kiểm viên mới nghỉ hưu nhưng còn đủ sức khỏe.
Để quay lại để làm việc. Thì đây là một cái trường hợp bất khả kháng. Và trong cái quá trình vừa qua thì tôi cũng đã chỉ đạo rất quyết liệt cái việc này.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thắng cũng cho biết, hiện Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng đã tuyển dụng khoảng 350 đăng kiểm viên.
Sắp tới sẽ điều chỉnh Nghị định 139 về hoạt động đăng kiểm, điều chỉnh lại quy trình.
Không nhất thiết một dây chuyền có 3 đăng kiểm viên sẽ có thêm nguồn nhân lực phục vụ công tác đăng kiểm thời gian tới.
Trong phiên làm việc sáng ngày mai, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng tiếp tục trả lời chất vấn các vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Sáng nay, Bộ Công an phối hợp với Hội đồng Lý luận Trung ương tổ chức Hội thảo khoa học quốc gia Bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Nhìn lại 10 năm qua và dự báo bối cảnh tình hình đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, dưới sự chủ trì của Đại tướng.
Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an và Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thắng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng trong báo cáo đề dẫn đã đề cập mục tiêu, yêu cầu và nội dung thảo luận của hội thảo.
Nhằm tiếp tục làm sâu sắc hơn những vấn đề mới cả về lý luận và thực tiễn của sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Nhất là phương châm bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy, bổ sung các đánh giá về kết quả thành tựu bảo vệ Tổ quốc 10 năm qua.
Dự báo những yếu tố tác động đến sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong thời gian tới, vai trò trách nhiệm của toàn hệ thống chính trị.
Nhất là vai trò nòng cốt của lực lượng vũ trang trong bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu khai mạc hội thảo, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng khẳng định ý nghĩa, tầm quan trọng của việc tổ chức hội thảo.
Thống nhất nghiên cứu tổng kết thực tiễn vận dụng phương châm bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Cung cấp luận cứ khoa học và thực tiễn nhằm tham mưu với Đảng bổ sung phát triển nhận thức về sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong bối cảnh tình hình mới.
Hội thảo cũng nhận được 80 báo cáo khoa học và nghe 10 ý kiến phát biểu tham luận của các đại biểu, đại diện các ban bộ ngành.
Các nhà khoa học, tướng lĩnh sĩ quan trong công an và quân đội.
Các ý kiến tham luận đã làm sâu sắc hơn nhận thức, quan điểm của Đảng về bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Vai trò của kinh tế, văn hóa trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, đồng thời nhấn mạnh việc chăm lo, xây dựng, phát huy khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Góp phần tạo nên nền tảng, sức mạnh nội sinh của đất nước để bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nêu bật vai trò nòng cốt và những đóng góp quan trọng của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Nhất là kết quả 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Các phát biểu cũng tập trung đánh giá dự báo tình hình thế giới và trong nước từ nay đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Và kiến nghị đề xuất nhiều cách làm hay, giải pháp hữu ích, có tính khả thi cao, phục vụ sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phát biểu kết luận hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, quá trình tổng kết nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp tục khẳng định tầm nhìn chiến lược của Đảng ta về bảo vệ Tổ quốc.
Tầm nhìn này được kiểm nghiệm và phát huy giá trị dẫn đường, góp phần xây dựng đất nước chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, uy tín và vị thế quốc tế như ngày nay mà Đại hội 13 của Đảng đã khẳng định.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế sâu rộng toàn diện, các thế lực thù địch thay đổi chiến lược và phương thức chống phá ta.
Sử dụng phương thức phi vũ trang là chủ yếu, lợi dụng các chiêu bài dân chủ, nhân quyền, tôn giáo, dân tộc để can thiệp vào nội bộ nước ta với chiến lược hết sức nguy hiểm, diễn biến hòa bình, kết hợp bạo loạn lật đổ.
Do vậy, phương thức đấu tranh phi vũ trang ngày càng giữ vị trí quan trọng.
Đấu tranh trên các lĩnh vực kinh tế, chính trị, tư tưởng, văn hóa là những phương thức để bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Bộ trưởng nhấn mạnh, kết quả hội thảo đã khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng đối với sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, sức mạnh vô địch của khối đại đoàn kết toàn dân tộc, của cả hệ thống chính trị, vai trò nòng cốt của lực lượng vũ trang, trong đó có lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, sáng nay Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học Giá trị trường tồn của tư tưởng Hồ Chí Minh về thi đua yêu nước đối với lực lượng công an nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Cùng dự còn có các đồng chí nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, các nhà khoa học trong và ngoài lực lượng cùng hơn 2.600 đại biểu tại 63 điểm cầu địa phương.
Hội thảo đã thu hút được nhiều nhà khoa học, nhà nghiên cứu, đại biểu công an các đơn vị địa phương với 134 tham luận, trong đó 12 tham luận trình bày trực tiếp.
Đã góp phần làm rõ hơn những giá trị to lớn trong tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh về thi đua yêu nước.
Lời kêu gọi thi đua ái quốc xuất phát từ lợi ích nhân dân, đem lại ấm no, hạnh phúc và độc lập tự do cho nhân dân.
Thấm nhuần tư tưởng của người qua từng thời kỳ, từng giai đoạn cách mạng, toàn lực lượng công an nhân dân đã luôn coi trọng công tác thi đua khen thưởng, vận dụng tư tưởng của người vào thực tiễn.
Bộ Công an đã phát động nhiều phong trào thi đua sôi nổi, rộng khắp, lấy nhiệm vụ chính trị làm nội dung thi đua, hướng vào giải quyết các nhiệm vụ cam go phức tạp.
Cùng với phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc được triển khai xuyên suốt, nhiều phong trào thi đua sôi nổi như học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Gắn với cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh đã góp phần tạo động lực to lớn, cổ vũ, động viên cán bộ chiến sĩ vượt qua mọi khó khăn gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Lãnh đạo Bộ Công an chúng ta chọn cái chủ đề hội thảo rất có ý nghĩa. Đúng thực sự là một giá trị trường tồn, tức là giá trị bền vững còn mãi cho các đời sau, các thế hệ sau noi theo.
Đó là quy luật của tồn tại và phát triển, nhất là trong đổi mới hội nhập hiện nay.
Riêng với Công an Nhân dân thì theo cảm nhận của tôi đây, thực hành thi đua ái quốc theo lời Bác dạy không có gì tốt hơn là thực hiện cho được 51 chữ vàng Bác dạy Công an Nhân dân và thực hiện cho được lời Bác dạy công an là bạn dân.
Bạn dân cho nên suốt đời gần dân, tin dân, học dân để phục vụ nhân dân.
Nhất là bây giờ chúng ta đã có điều kiện đưa công an chính quy chuyên nghiệp về đến xã, đến phường, đến khu dân cư.
Để phục vụ dân hàng ngày.
Phát biểu kết luận hội thảo, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ khẳng định các bài tham luận tại hội thảo đều có ý nghĩa hết sức quan trọng, tiếp tục khẳng định giá trị khoa học và làm sáng tỏ thêm những nội dung mang tính lý luận và thực tiễn của tư tưởng Hồ Chí Minh về thi đua yêu nước.
Từ đó giúp nâng cao nhận thức của cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân về tư tưởng thi đua yêu nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đặc biệt trong bối cảnh hiện nay và dự báo thời gian tới sẽ có nhiều thời cơ thuận lợi.
Tác động đến nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Vấn đề đặt ra là cần phải phát huy hơn nữa về giá trị trường tồn của tư tưởng Hồ Chí Minh về thi đua yêu nước đối với lực lượng Công an Nhân dân.
Góp phần xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Đồng thời, hội thảo cũng đã đưa ra nhiều những ý kiến kiến nghị.
Đề xuất với Đảng, Nhà nước và Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về một số những chủ trương chính sách về công tác thi đua khen thưởng.
Đề xuất sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật trong Công an Nhân dân.
Để phát huy kết quả hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục nghiên cứu.
Tiếp thu tối đa các kiến nghị đề xuất trong các bài tham luận để xây dựng báo cáo lãnh đạo bộ.
Phục vụ công tác lãnh đạo chỉ đạo công tác thi đua khen thưởng.
Trong công an nhân dân thời gian tới.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp đoàn đại biểu cơ quan kiểm kê tù binh và người mất tích thuộc Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh đây là chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng khi Việt Nam Hoa Kỳ đang hướng tới kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ đối tác toàn diện.
Hợp tác an ninh quốc phòng tiếp tục được hai bên quan tâm thúc đẩy.
Hợp tác nhân đạo, khắc phục hậu quả chiến tranh vẫn là vấn đề được ưu tiên trong chương trình nghị sự song phương.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết, thời gian qua, hoạt động hợp tác tìm kiếm quân nhân mất tích trong chiến tranh tại Việt Nam đã được các cơ quan chức năng của hai nước tích cực phối hợp.
Việt Nam đã tìm thấy và bàn giao đưa về Hoa Kỳ các bộ hài cốt nghi của quân nhân Hoa Kỳ mất tích trong chiến tranh.
Đây là kết quả rất tích cực, đáng ghi nhận, phản ánh sự nỗ lực của hai bên.
Thứ trưởng Lương Tam Quang bày tỏ mong muốn thời gian tới Hoa Kỳ sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam khắc phục hậu quả chiến tranh như cung cấp hồ sơ, thông tin, di vật của bộ đội Việt Nam hy sinh, mất tích, rà phá bom mìn còn sót lại, hỗ trợ các dự án tẩy độc dioxin và các hoạt động nhân đạo khác.
Thay mặt đoàn, ông Mark Gil Kelly Kahalewai, giám đốc cơ quan kiểm kê tù binh và người mất tích Hoa Kỳ, bày tỏ sự vui mừng khi trở lại Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp.
Kahalewaii mong muốn thời gian tới các đơn vị sẽ tăng cường hợp tác, trong đó hợp tác tìm kiếm quân nhân mất tích trong chiến tranh tại Việt Nam sẽ tiếp tục là một trụ cột góp phần củng cố quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Còn vào chiều nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc với Cục Hồ sơ Nghiệp vụ và các đơn vị liên quan về tiến độ xây dựng đề án Trung tâm Dữ liệu lớn Bộ Công an.
Xác định việc xây dựng trung tâm dữ liệu lớn.
Bộ Công an là một trong những nội dung quan trọng để Cục Hồ sơ Nghiệp vụ trở thành trung tâm thông tin nghiệp vụ của lực lượng Công an Nhân dân.